Tại Hòa Bình, Bộ Công an, Liên minh châu Âu, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc đã phối hợp tổ chức hội nghị tập huấn.
Nâng cao nhận thức về phòng ngừa xâm hại tình dục trẻ em, bóc lột trẻ em và mua bán trẻ em.
Theo số liệu thống kê từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình xảy ra 110 vụ với 116 đối tượng xâm hại tình dục trẻ em.
Với 110 em bị xâm hại. Riêng hiếp dâm trẻ em chiếm 61.
Cũng tại hội nghị, các báo cáo viên đã báo cáo 5 chuyên đề và thảo luận như đặc điểm tình hình liên quan đến chính sách pháp luật về trẻ em.
Công tác bảo vệ trẻ em, thực trạng trẻ em bị xâm hại, nguyên nhân và giải pháp phòng chống.
Hội nghị giúp các chuyên gia, báo cáo viên đã đưa ra những ý kiến tham luận, đánh giá, tổng kết, đề xuất.
Khuyến nghị với cơ quan chức năng về các vấn đề liên quan đến phòng chống xâm hại tình dục, bóc lột, buôn bán và bảo vệ trẻ em.
Trao đổi về những kinh nghiệm, cách giải quyết tình huống cụ thể còn vướng mắc, khó khăn trong thực tiễn công tác tại các địa phương.